Giới chức y tế Hàn Quốc đang tiến hành một cuộc điều tra dịch tễ học đối với 91 bệnh nhân COVID-19.
Đã bình phục sức khỏe, song sau đó lại có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc đang nghiêng về giả thiết rằng.
Ở các bệnh nhân trên, nhiều khả năng virus SARS-CoV-2 trong cơ thể đã khỏe trở lại.
Hơn là giả thiết họ bị tái nhiễm.
Thêm vào đó, để ứng phó với tình trạng vi phạm quy định tự cách ly trong những tuần gần đây ở Hàn Quốc.
Thủ tướng Hàn Quốc Chung Sye-kyun ngày 11 tháng 4 cho biết.
Những người vi phạm quy định tự cách ly sẽ phải đeo vòng tay điện tử.
Để ngăn chặn tốt hơn sự lây lan của dịch COVID-19.